Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ chiều tối nay đến ngày 18 tháng 8.
Trên hệ thống sông Hồng, Thái Bình, sông Hoàng Long sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 1 đến 3 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Đà, sông Thao, sông Hoàng Long và thượng lưu sông Bùi ở mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Thái Nguyên.
Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Thanh Hóa, Nghệ An, đặc biệt là các huyện Đà Bắc, Mai Châu, Hòa Bình.
Bắc Yên, Phù Yên, Sơn La, Lang Chánh, Mường Lát, Quan Hóa, Quan Sơn, Thường Xuân, Như Thanh, Như Xuân.
Bá Thước, Thanh Hóa, Con Cuông, Kỳ Sơn, Quế Phong, Quỳ Châu, Quỳ Hợp, Tương Dương, Nghệ An.
Đề phòng ngập úng ở vùng trũng thấp và các đô thị tại các tỉnh trên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.